Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện ba chiếc xe tải này chở hàng là bánh kẹo, đồ chơi trẻ em, có khối lượng khoảng 30 tấn.
Ba tài xế điều khiển phương tiện không xuất trình được các giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô hàng.
Chỉ biết là chủ xe bảo mình đi bốc hàng, chở từ Lào Cai về Hà Nội.
Lúc mà lực lượng chức năng kiểm tra thì trên xe không có giấy tờ hàng hóa gì.
Qua kiểm tra ban đầu, phần lớn hàng hóa là đồ chơi trẻ em gồm súng nhựa, búp bê.
Các loại bánh kẹo, táo khô cùng một số mặt hàng tiêu dùng khác đều có nguồn gốc từ nước ngoài.
Số hàng hóa này nhiều mẫu có nhãn Trung Quốc là bánh kẹo, đồ chơi, súng nhựa.
Hiện tại thì chúng tôi đang làm việc với lái xe.
Chủ hàng thì chưa có mặt.
Thời điểm này thì lái xe cũng chưa xuất trình được các giấy tờ liên quan đến hàng hóa.
Sơ bộ hàng hóa kiểm tra.
Trên xe thì chúng tôi đã kiểm tra là những hàng hóa như là đồ chơi trẻ em, bánh kẹo và một số các loại hàng tiêu dùng khác.
Chúng tôi đang sẽ tiếp tục kiểm đếm, phân loại và mời chủ hàng lên để làm rõ.
Đã thành quy luật, thời điểm gần Tết Nguyên đán, hoạt động buôn lậu, buôn bán vận chuyển hàng giả, gian lận thương mại trên thị trường Hà Nội càng diễn biến phức tạp.
Để bảo vệ quyền lợi của doanh nghiệp và người tiêu dùng.
Lực lượng chức năng sẽ phối hợp chặt chẽ hơn, kiểm tra sát sao và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Việc chúng tôi phát hiện ngày hôm nay là các đối tượng đã chạy với tốc độ rất là cao trên đường cao tốc.
Đồng thời các đối tượng đã sử dụng biển số giả để che mắt đối phó với cả lực lượng chức năng.
Tuy nhiên là chúng tôi đã thực hiện các biện pháp trinh sát và có sự phối hợp tốt, đồng bộ giữa các lực lượng.
Lực lượng cảnh sát giao thông, lực lượng quản lý thị trường và công an địa phương để đấu tranh xử lý có hiệu quả.
Các cơ quan chức năng cho biết toàn bộ số thực phẩm không rõ nguồn gốc này sẽ bị tiêu hủy theo quy định của pháp luật.
Một vụ tai nạn lao động nghiêm trọng vừa xảy ra vào chiều qua tại mố cầu tạm số 2 công trình thi công cầu Hòa Bình 2.
Bốn công nhân bị rơi xuống sông Đà.
Anh Phan Văn Quyền, sinh năm 1990, quê ở huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An đã tử vong.
Ba công nhân khác bị thương nhẹ.
Cả bốn người trong vụ tai nạn đều là công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn và xây dựng.
Sau hơn 1 giờ đồng hồ, thi thể của công nhân Phan Văn Quyến đã được tìm thấy cách vị trí gặp nạn 200 mét.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Trong khi đó, tại tỉnh Nghệ An cũng vừa xảy ra một vụ tai nạn thương tâm.
Bảy người đang ngồi trên một chiếc thuyền nhỏ di chuyển trên sông Hoàng Mai thì bất ngờ bị lật.
5 người bơi được vào bờ an toàn, hai nạn nhân còn lại bị đuối nước.
Hai nạn nhân được xác định là anh Nguyễn Văn Hoàng, 44 tuổi.
Và con gái là Nguyễn Thị Thủy, 5 tuổi, trú tại phường Mai Hùng, thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Vào khoảng 4 giờ chiều qua, chiếc thuyền chở 7 người gồm 3 trẻ em và 4 người lớn đi ngắm cảnh trên sông Hoàng Mai.
Khi đến đoạn chảy qua xã Quỳnh Thiện, thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An thì bất ngờ bị lật úp.
Năm người đã bơi được vào bờ, riêng hai bố con anh Nguyễn Văn Hoàng bị nước cuốn trôi.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ số 9 triển khai lực lượng cùng các trang thiết bị chuyên dụng, nhanh chóng tới hiện trường phối hợp với các đơn vị liên quan.
Triển khai các đội hình tìm kiếm nạn nhân.
Thời điểm xảy ra sự cố, khu vực các nạn nhân mất tích, nước sâu và chảy xiết.
Nên công tác tìm kiếm gặp rất nhiều khó khăn.
Phải đến 18 h 15 phút cùng ngày, các lực lượng chức năng mới tìm vớt được thi thể của hai nạn nhân.
Vụ cháy lớn tại xưởng đế giày nằm trên địa bàn phường Hải Thành, quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng.
Vào khoảng 8 giờ tối qua đã thiêu rụi nhà xưởng diện tích trên 1.000 m hai.
Con số thiệt hại đang được lực lượng chức năng thống kê.
Xưởng đế giày của nhà may Liên Thuấn thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Đỉnh Vàng.
Đây là doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực sản xuất giày xuất khẩu.
Thời điểm xảy ra cháy có khoảng 200 công nhân lao động đang sản xuất tăng ca.
Và đã kịp thời di rời khỏi khu vực cháy.
Cho đến 22 h 30 phút, công an thành phố đã điều động 11 xe chữa cháy.
Và hơn 200 cán bộ chiến sĩ tham gia dập lửa, chống cháy lan sang các nhà xưởng bên cạnh.
Sự việc đang được cơ quan chức năng thành phố Hải Phòng tiếp tục khắc phục.
Điều tra và làm rõ nguyên nhân gây ra vụ cháy.
Chín đối tượng đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa tại nhà của Vũ Văn Thướng.
sinh năm 1985 ở xã Yên Lư, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Vừa bị lực lượng thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang.
Phối hợp với công an huyện Yên Dũng bắt quả tang.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang đã tạm giữ đối tượng Ninh Đức Thanh.
Ở xã Song Khê, thành phố Bắc Giang và Vũ Văn Cửu ở xã Yên Lư, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Để phục vụ công tác điều tra, một số đối tượng khác đã bỏ chạy.
Lực lượng công an thu giữ hơn 170 triệu đồng, 11 điện thoại di động.
Tạm giữ 3 xe ô tô, 16 xe mô tô. Đến ngày hôm nay đã có 5 đối tượng ra đầu thú.
Lực lượng công an tỉnh Bắc Giang đang tạm giữ các đối tượng để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Đối với đối tượng Phan Minh Thiện, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại số 78 E.
Ấp An Thuận B, xã Mỹ Thạnh An, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre về tội giết người.
Đối tượng này cao 1m60 và có nốt ruồi cách 2 cm trên trước đầu lông mày phải.
Còn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bến Tre.
Tỉnh Bến Tre đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lê Minh Tình, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại ấp 12, xã Long Hữu, thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh.
Và đối tượng Huỳnh Văn Hiệp, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại ấp Rồng Giá, xã Hòa Minh, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mỏ Cầy Nam, tỉnh Bến Tre ra quyết định truy nã.
Cũng về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 3 cm trên trước đầu lông mày phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.